Việt Nam đang ở tốp đầu các nước có tỷ lệ người dân uống rượu bia cao trên thế giới.
Riêng các dịp lễ Tết thì tăng cả số người uống và số lượng rượu bia một người uống.
Chính vì vậy, những dịp này ghi nhận tại các bệnh viện cho thấy.
Số ca nhập viện do ngộ độc có sự tăng cao gấp nhiều lần so với ngày thường.
Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết.
Ngày thường trung tâm vẫn điều trị cho những bệnh nhân ngộ độc rượu nhưng khá rải rác.
Tuy nhiên thời điểm trong và sau mỗi dịp nghỉ lễ.
Tại đây mỗi ngày đều tiếp nhận nhiều trường hợp ngộ độc rượu.
Đáng nói có những trường hợp ngộ độc tập thể và rất nặng.
Các bệnh nhân ngộ độc rượu thì bây giờ chúng ta vẫn có hai dạng.
Một là ngộ độc rượu thông thường, thứ hai là ngộ độc cồn công nghiệp. Đấy, về mặt ngộ độc.
Tuy nhiên chúng ta còn gặp rất nhiều những cái hoàn cảnh khác mà ảnh hưởng sức khỏe.
Có lẽ còn nhiều hơn, đó là những trường hợp tai nạn giao thông.
Hoặc những trường hợp tai nạn, những vấn đề bệnh lý khác.
Thống kê của ngành y tế được công bố mới đây cho thấy.
Rượu bia là nguyên nhân gián tiếp của 200 loại bệnh chấn thương.
Và là nguyên nhân trực tiếp của ít nhất 30 bệnh ung thư.
Các bác sĩ cho biết ngộ độc rượu gây hại nặng nề tới sức khỏe.
Và tốn kém chi phí trong quá trình điều trị.
So với các chất gây hại cho sức khỏe con người.
Rượu là một trong các chất gây ra nhiều tổn thương và nhiều bệnh tật nhất.